Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Kon Tum cho biết.
Đơn vị vừa phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển 126,5 kg rùa và 350 kg rắn.
Cụ thể vào khoảng 18 h ngày 4 tháng 11, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên tuyến đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua xã Hòa Bình, thành phố Con Tum, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Con Tum.
Đã phát hiện và bắt giữ xe khách biển số 36B 02232 của nhà xe Minh Thắng.
Chủ hàng là bà Phạm Thị Tám, 38 tuổi, trú tại huyện An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đang vận chuyển số động vật này ra Bắc để tiêu thụ.
Ngành chức năng tỉnh Kon Tum đã phối hợp với Viện Sinh thái và Tài nguyên Sinh vật Việt Nam.
Tiến hành giám định tại chỗ số rùa và rắn trên.
Qua giám định, trong tổng số gần 500 kg cá thể rùa và rắn, có 11 loài rùa thuộc diện quý hiếm 2B.
Trong đó có một loài rùa miền Trung ký hiệu CR thuộc diện cực kỳ quý hiếm.
Nằm trong sách đỏ thế giới và hai loài rắn đang bị hạn chế khai thác với mục đích thương mại.